Tại An Giang, mưa lớn kết hợp triều cường đã làm cho nước lũ dâng cao, gây ngập lụt một số vùng trũng thấp.
Để bảo vệ sản xuất, bảo đảm an toàn tài sản, tính mạng của người dân.
Các địa phương đầu nguồn tỉnh An Giang đang tập trung nhiều biện pháp ứng phó.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vào giữa tháng 7 vừa qua, nhiều địa phương đầu nguồn của huyện An Phú, tỉnh An Giang bị ảnh hưởng nặng do cơn bão số 3.
Kết hợp chiều cường và lũ về sớm làm nhiều diện tích hoa màu bị ngập, thất thoát.
Trong đó có 40 hectare diện tích lúa nằm ngoài đê bao bị mất trắng do ngập sâu.
Theo báo cáo, hiện nay toàn huyện An Phú đã thu hoạch được trên 11.000 hectare, đạt 66,5% diện tích gieo trồng.
Riêng Vĩnh Hậu, Vĩnh Lộc cùng một số địa phương khác còn 46,45 hectare hoa màu.
Hiện nay bà con đang ráo riết thu hoạch để kịp chạy lũ.
Hiện nay toàn tỉnh An Giang chỉ mới thu hoạch 27% diện tích lúa hè thu. Trong.
172.300 hectare chưa thu hoạch, còn 154.500 hectare được bảo vệ đê an toàn.
Còn khoảng 18 hectare lúa vùng sản xuất vụ 2 đang đối diện nguy cơ thiệt hại khi nước lên nhanh.
Trong các chuyến khảo sát, kiểm tra tình hình phòng chống lụt bão ở các huyện đầu nguồn.
Lãnh đạo tỉnh An Giang chỉ đạo nhiều giải pháp khẩn trương để bảo vệ các vùng sản xuất, trong đó đặc biệt chú ý tính mạng trẻ nhỏ và học sinh. Thì tôi đề nghị các đồng chí cái trước hết là nên nêu cao cái tinh thần trách nhiệm của hệ thống chính trị, rồi tuyên truyền giáo dục ra cho người dân của mình, để người dân mình cũng chủ quan. Mấy năm nay là từ năm
trong đó đặc biệt chú ý tính mạng trẻ nhỏ vào sinh
Quyết liệt không để người dân sản xuất. Tại vì sản xuất rồi mình phải lo mình bảo vệ.
Mà nhiều khi không bảo vệ được nữa, mất trắng hết trơn là nó tổn thất rất lớn.
Mà lại cái hình ảnh về sản xuất của mình nó thất bại.
Cái thứ ba là như anh Bình nói đó, là cái tính mạng của người dân, nhất là trẻ em.
Trong cái mùa mưa lũ, mình ở cái vùng sông nước nhưng mà nhiều người không biết bơi lắm.
Do đó là mưa lũ rồi cái đuối nước nếu như xảy ra thì cái đó là trách nhiệm của chúng ta.
Cố gắng làm sao để giảm thiệt hại thấp nhất.
Lãnh đạo tỉnh An Giang đã yêu cầu các ngành các cấp tiếp tục đẩy mạnh.
Tập trung bảo vệ các vùng sản xuất trong và ngoài đê bao, gia cố các vùng sung yếu.
Phát huy tinh thần đoàn kết, sự chủ động của địa phương theo phương châm 4 tại chỗ.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại và phát huy tối đa lợi thế từ lũ.
Đồng thời kiên quyết không để xảy ra tình trạng sản xuất trong những vùng không an toàn trong thời gian tiếp theo.